Bác sĩ cũng như những người khác thôi, cái vấn đề là tình cảm giữa con người và con người đó là rất là thiêng liêng.
Đặc biệt là khi đối với bệnh nhân tử vong, một cái nỗi đau, một nỗi buồn lớn nhất của ngành người nhân viên y tế.
Đặc biệt là những bác sĩ thì những bệnh nhân của mình, khi bệnh nhân của mình là tử vong.
Điều trị không đạt được, có thể là vì một số cái liên quan đến cái bệnh.
Điều trị không chưa đạt đến cái kết quả để cứu được bệnh nhân thì bệnh nhân tử vong, đó là một cái nỗi đau lớn nhất của ngành y tế.
Nhưng mà chúng vẫn lại là những người tiếp tục làm cái nhiệm vụ của mình, đó là tiếp xúc trực tiếp với các cái bệnh nhân tử vong.
Cái đau xót lớn nhất đó là gì?
Đó là mình là cái người trực tiếp tiếp xúc cuối cùng.
Xem như là một cái động viên an ủi cho những người.
mặc dù họ có thể tự nhiên tẩy vong
Không, khi đó họ cũng không biết là có tiếp nhận được cái gì của mình không.
Nhưng mà trong quá trình tiếp cận và làm những công việc đối với người
Thì chúng ta luôn cầu nguyện. Đấy, làm sao đó để mà hỗ trợ cho những người còn lại.
Có thể là có một cái điều kiện tốt nhất.
Là một cái may mắn để có thể là qua khỏi cái ốm đau.
Qua khỏi cái bệnh tật, qua khỏi tử vong.
Và cũng tạo điều kiện hết sức cho nhân viên y tế.
Có thể có một sức khỏe tốt nhất.
Để tiếp tục là tham gia cái công việc điều trị.
Để có nhiều người có cơ hội sống được hơn.
Và chúng tôi rất cầu nguyện và chúng tôi rất là chạnh lòng.
Và dùng một từ rất là chạnh lòng.
Bởi vì hàng ngày khi có một cái bệnh nhân được tử vong.
Mà tử vong đây đặc biệt là đối với cái dịch này.
Thì nó hoàn toàn khác với những tử vong khác.
Không có một người thân bên cạnh.
Nói chung là cái tâm trạng khó, rất rất khó diễn tả trong cái thời gian đó.
Và có những lúc là cái nghĩ đó là giống như người thân của mình á.
Thì đôi khi cũng không cầm được nước mắt.
Và nói chung là anh em cứ như là lặng lẽ.
Thực hiện công việc của mình một cách tốt nhất.
Và có thể là khi đó nhìn nhìn cái gương mặt.
Người này chảy nước mắt.
Người kia thì coi như là cầm cụi công việc.
Có thể là không ai muốn để mà tạo ra một cái không khí quá nặng nề.
Đấy, để mà.
Cho nên làm cho gì?
Gọi là giảm sút cái ý chí.
Thế nên là anh em cũng biết.
Ai cũng có một cái nỗi buồn.
Ai cũng có một cái khoảng thời gian rất là.
Là khổ, rất là buồn.
Nhưng mà cố gắng hết sức.
Để chi mỗi người.
Cứ nén lại trong lòng mình một tí.
Để có thể là hoàn thành được cái nhiệm vụ.
Đó là cái.
Cái cách và cái xác định.
Cái tâm nguyện của anh em là như vậy.
Để hoàn thành được cái nhiệm vụ của mình.
Khi liên lạc với gia đình thì.
Gia đình họ cũng rất là.
Là.
Đau khổ. Đấy, mà chúng tôi là những người mà có thể là giúp cho họ bớt một tí đau khổ. Trường hợp nào cũng có.
Gửi gắm bây giờ chỉ là gia đình đều là bị cách ly cả rồi, không còn có thể gặp được lần cuối cùng.
Nên mong rằng các bác giúp cho có thể làm cái việc tốt nhất cho cái bệnh nhân mà qua đời.
Tại cái trung tâm này, cái trung tâm của cả hết sức anh em phải làm nhanh nhất, gọn gàng.
Nhất, sạch sẽ nhất để cho thể là người bệnh họ tử vong rồi họ ra đi cách là thanh thản và chúng có chuyện.
Sang sớm và khi chuyển sang của đơn vị lưu giữ tại của quân đội thì chúng tôi cũng cầu khẩn, cũng cố.
Gắng làm nhanh nhất để có thể chuyển được các cái trường hợp ở đây để hỏa táng và có thể trả được cái tro.
Cốt sớm nhất cho gia đình.
Cho đến giờ phút này thì cũng sau từ ngày 24 tháng 8 nhận bệnh cho đến nay là cũng gần 12 tuần.
Gần 15 ngày. Đấy, thì đã có rất nhiều trường hợp cũng đã điện phản hồi là đã nhận được tro cốt từ đơn vị.
Quân đội chuyển về. Thì đó là một cái điều rất mừng mà trước đây chúng cũng sợ rằng là khi chuyển sang.
Quá lâu thì gia đình nôn nóng. Đấy, bây giờ để nhận được thì đó là một cái điều mà chúng tôi.

Để giúp cho những người bệnh và thân nhân người bệnh.
Họ ra đi mà họ thấy được là.
Cái người thân của họ đã về lại với gia đình.
Một cách là nhanh và một cách là yên ổn.
Thì đó là cái điều mong muốn nhất của nhân viên y tế chúng tôi làm.
Cũng như là những người dân mà những người mà gia đình họ.
Đang đau khổ đau ốm vì mất mát rất lớn đối với người thân của họ.